các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
TikToker Việt đã thả đồ ăn xuống Hồ Tây để cầu nguyện cho mèo béo, gây bất bình trong dư luận. Theo đó, chuyện chàng trai họ Lưu sinh năm 2003 quê Hồ Nam, Trung Quốc, với biệt danh Mèo Béo, nhảy cầu vì tuyệt vọng trong chuyện tình yêu với cô Đàm Trúc, sinh năm 1997, là người Trùng Khánh, vẫn đã và đang trở thành.
Chủ đề nóng trên mạng xã hội Trung Quốc những ngày gần đây và mèo béo trở thành từ khóa hot trên cả mạng xã hội Việt Nam. Đáng chú ý, sau khi mèo béo qua đời, nhiều người dân Trùng Khánh đã đặt mua bánh hamburger và gà rán đắt tiền, rồi nhờ shipper mang đến cây cầu để cầu nguyện cho anh, kiếp sau có thể ăn ngon và yêu lấy chính mình. Số lượng hoa và thức ăn mà họ gửi chất kín cả cây cầu ở Trùng Khánh. Chuyện về mèo béo hiện vẫn được sự quan tâm lớn trên mạng xã hội và thu hút sự chú ý, bình luận của nhiều bạn trẻ Việt Nam.
Theo dòng sự kiện, tại Việt Nam, có hai bạn trẻ đã đăng clip dùng McDonald để tưởng niệm, cầu nguyện cho mèo béo.
Trong đó, cô gái trẻ mua khá nhiều đồ ăn thức uống cho vào hộp cát tông rồi thả xuống Hồ Tây.
Còn chàng trai thì đặt các món McDonald lên bờ sông trong khu Mega Grand World.
Những đoạn video này đã gây bất bình cho cư dân mạng.
Nhiều người chia sẻ trên các nền tảng với ý phê phán, kéo theo hàng nghìn bình luận chỉ trích dành cho các TikToker kể trên.
Đến chiều ngày 7 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Tây Hồ, Hà Nội xác nhận.
Vào tối ngày 6 tháng 5, Ban quản lý Hồ Tây phát hiện hai người trẻ mang đồ ăn nhanh thả xuống lòng hồ.
Những thứ được họ thả xuống, bao gồm cả đồ ăn và vỏ bọc hộp đựng.
Lực lượng chức năng sau đó đã ngăn cản, nhắc nhở họ không tiếp tục hành vi trên.
Vì thả thức ăn xuống hồ là hành vi gây ô nhiễm môi trường, bị nghiêm cấm.
Đồng thời, cơ quan chức năng khẳng định trong thời gian tới.
Đơn vị sẽ tăng cường lực lượng tuần tra để nhắc nhở, xử lý những trường hợp có hành vi tương tự.
Sau vụ việc, nhiều người còn thắc mắc hành vi thả đồ ăn, thức uống xuống hồ có bị xử phạt không?
Theo dõi câu chuyện, luật sư Trần Minh Hùng, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Hành vi của các cá nhân khi theo xu hướng câu chuyện tình cảm từ Trung Quốc.
Thả thức ăn nhanh trên mặt Hồ Tây đã gây nên rất nhiều tranh cãi trên mạng xã hội.
Chủ yếu là những lời phê phán gay gắt từ cộng đồng xã hội.
Những hành động trên không mang lại bất kỳ lợi ích thiết thực nào.
Thế nhưng lại gây lãng phí thực phẩm, mất mỹ quan đô thị và thậm chí ô nhiễm môi trường.
Khí thải các thực phẩm nhựa, vỏ túi, bao ni lông trôi nổi trên mặt Hồ Tây.
Điều 25 Nghị định 45 năm 2022 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường quy định.
Phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng đối với hành vi vứt, thải, bỏ rác thải trên vỉa hè.
Lòng đường hoặc vào hệ thống thoát nước thải đô thị hoặc hệ thống thoát nước mặt.
Đổ nước thải không đúng quy định trên vỉa hè, lòng đường phố.
Thải bỏ chất thải nhựa phát sinh từ sinh hoạt vào ao hồ, kênh rạch, sông suối và biển.
Theo đó, việc thả thức ăn nhanh nhựa, vỏ túi, bao ni lông trôi nổi trên mặt hồ Tây.
Là hành vi bị pháp luật nghiêm cấm, gây ô nhiễm môi trường.
Và có thể sẽ bị xử phạt hành chính từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng.
Trước đó, khi đoạn clip trên được lan truyền mạnh mẽ, nhiều cư dân mạng cho rằng.
Đây là hành động câu view, câu like dựa trên cái chết thương tâm của người khác.
Do đó rất phản cảm. Một người dùng bày tỏ quan điểm.
Mình cảm thấy rất giả tạo, bao nhiêu chuyện thương tâm ở ngay Việt Nam thì không thấy cầu nguyện.
Nếu mèo béo không phải là từ khóa nổi trên mạng thì họ có làm như vậy hay không?
Cũng có người nhận xét, việc này làm thực sự vô nghĩa.
Đây không phải là thương cảm trước người đã khuất mà chỉ vì lợi ích bản thân.
Quay video bắt trend để được nhiều người biết đến.
Dù mèo béo qua đời rất thương tâm, nhưng hãy để anh ấy ăn nghỉ, chứ đừng lợi dụng anh ấy.
Đặc biệt, hành động thả đồ ăn xuống hồ Tây của nữ TikToker nhận rất nhiều lời phê phán gay gắt.
Hầu hết, mọi người cho rằng hành động này không mang lại lợi ích thiết thực nào.
Không giúp được gì cho mèo béo mà còn gây lãng phí thực phẩm, ô nhiễm hồ.
Tạo thêm việc cho công nhân vệ sinh môi trường.
Một trong số các bình luận khuyên TikToker này có thể đưa đồ ăn đó cho những người ở gầm cầu.
Người vô gia cư còn có ý nghĩa hơn.
Ý kiến khác cho rằng ngoài kia còn bao người nghèo.
Bao nhiêu đứa trẻ áo ước nhưng chưa từng được ăn hamburger.
Chưa biết thế nào là McDonald, vậy mà cô gái này lại thả xuống hồ.
Cùng với đó, cư dân mạng đều cho rằng đây là hành động lãng phí và phá hoại môi trường.
Nhiều cư dân mạng cảm thán, giới trẻ ngày nay vì câu tương tác trên mạng xã hội.
Mải đu trend, bất chấp theo kiểu vô nghĩa vô bổ.
Được biết, chàng trai vừa qua đời có một đoạn tình cảm đầy day dứt.
Trong suốt 2 năm yêu nhau, Mèo Béo chỉ được gặp bạn gái hai lần.
Nhưng để cung phụng Đàm Trúc, anh cày game thuê và chơi game mỗi ngày 14 tiếng để kiếm tiền.
Và sống tẩn tiện đến khốn khổ.
Chàng trai sống trong căn nhà trọ tồi tàn ở Trùng Khánh.
Mùa đông không có chăn bông để đắp, chỉ dám gọi những thứ rẻ nhất về ăn.
Đến cả McDonald cũng là ước mơ xa xỉ của anh.
Tổng cộng, chàng trai đã chuyển cho bạn gái 510.000 nhân dân tệ, khoảng 1,8 tỷ đồng.
Hai người hẹn đến tháng 5 năm 2024 sẽ đăng ký kết hôn.
Thế nhưng vào tháng 4, Đàm Trúc lại muốn chia tay.
Níu kéo bất thành, mèo béo nhảy cầu tự vẫn.
Chàng trai viết trên mạng trước khi kết thúc cuộc đời rằng.
Tôi không muốn ăn rau nữa, tôi muốn ăn McDonald's.
Sau khi mèo bé mất, nhiều người dân Trùng Khánh đã đặt mua bánh hamburger và gà rán đắt tiền.
Rồi nhờ shipper mang đến cây cầu ấy để cầu nguyện cho anh kiếp sau có thể ăn ngon.
Và yêu lấy chính mình.
Số lượng hoa và thức ăn mà họ gửi chất kín cả cây cầu ở Trùng Khánh.
Câu chuyện về mèo béo đến nay vẫn nhận được sự quan tâm lớn trên mạng xã hội.
Và thu hút sự chú ý, bình luận của nhiều bạn trẻ Việt Nam.
Ở một diễn biến khác, giữa lúc câu chuyện thương tâm về mèo béo lan truyền trên mạng xã hội.
Lợi dụng việc này, McDonald Việt Nam liền tung ngay chương trình quảng cáo.
Trên ứng dụng đặt đồ ăn trực tuyến với nội dung.
Không thích ăn rau thì ăn gà dính phô mai BBQ.
Liên tiếp, trên trang fanpage của McDonald Việt Nam.
Hãng đồ ăn nhanh này cũng đăng tải bài viết quảng cáo chạy mã giảm giá với nội dung tương tự.
Ngay lập tức, McDonald bị cộng đồng mạng xã hội chỉ trích dữ dội.
Bởi nội dung quảng cáo đu trend phản cảm.
Thậm chí, nhiều người còn quyết định tẩy chay thương hiệu đồ ăn nhanh này.
Động thái câu khách này của McDonald đã bị cư dân mạng liên tục tấn công.
Chỉ trích dữ dội vì dùng câu chuyện thương tâm để bắt trend phản cảm.
Chỉ chưa đầy 2 ngày, bài viết dùng câu chuyện mèo béo để PR sản phẩm của McDonald.
Đã thu về khoảng 2.100 lượt bày tỏ cảm xúc, trong đó có tới hơn 1.800 lượt phẫn nộ.
Dưới bài đăng, nhiều bình luận chỉ trích như vô nhân đạo, tẩy chay.
Giữa làn sóng ném đá dữ dội, hiện phía McDonald Việt Nam đã đổi lại tên đồ ăn.
Chương trình giảm giá trên các ứng dụng bán đồ ăn trực tuyến.
Tuy nhiên, dân cư mạng vẫn đang tiếp tục tràn vào fanpage của hãng này tại Việt Nam.
Để bày tỏ sự phẫn nộ.
Trước sự phản ứng gay gắt của dư luận, ngay sau đó, trên trang fanpage của McDonald Việt Nam.
Có dấu tích xanh với 82 triệu lượt theo dõi, đã đăng bài xin lỗi vì quảng cáo ăn theo câu chuyện thương tâm.
Của chàng game thủ mèo béo.
Trong bài xin lỗi của McDonald có viết, hôm nay, trên một số nền tảng giao hàng online của McDonald.
Đã xuất hiện một số thông tin về chương trình và sản phẩm mới của McDonald's.
Với nội dung ngôn tử không phù hợp liên quan đến bạn mèo béo trong bối cảnh nhạy cảm.
Tạo ra sự phản cảm, phiền lòng và nhận về sự khiển trách.
Từ cộng đồng.
McDonald cho biết sau khi sự việc diễn ra, công ty đã nghiêm túc xem xét vấn đề.
Phải nhận thức được rằng việc đề cập đến các chủ đề nhạy cảm khi làm truyền thông.
Không những gây tổn thương đến những người có liên quan mà còn ảnh hưởng đến lòng tin của khách hàng.
McDonald cũng gửi lời xin lỗi sâu sắc chân thành đến bạn mèo béo và gia đình.
Quý khách hàng, cộng đồng vì những phiền lòng và bức xúc mà nội dung chương trình đã gây ra.
Đồng thời, tháo gỡ toàn bộ các nội dung gây bức xúc đang hiện diện ở tất cả các nền tảng.
Sau sự việc, McDonald cho hay sẽ thực hiện giả soát nghiêm khắc quy trình kiểm duyệt nội dung.
Đồng thời kiểm điểm với các nhân sự nội bộ có liên quan.
Cũng như rút kinh nghiệm tránh để không xảy ra những trường hợp không đáng có sau này.
Qua câu chuyện này, một số ý kiến cho rằng dư luận đang phản ứng thái quá.
Và không ít người đang a dua theo đám đông.
Song thực tế cho thấy, người tiêu dùng luôn có quyền yêu mến.
Ủng hộ hay tẩy chay bất cứ một thương hiệu, sản phẩm nào.
Khi thương hiệu đó vi phạm những nguyên tắc về giá trị văn hóa, đạo đức, pháp luật.
Theo đó, nhiều chuyên gia cho rằng việc xây dựng một môi trường kinh doanh lành mạnh.
Minh bạch, luôn hướng đến khách hàng với văn hóa doanh nghiệp và đạo đức kinh doanh.
Trong bối cảnh nền kinh tế thị trường chính là yếu tố then chốt.
Quyết định sự thành bại cũng như khẳng định thương hiệu bền vững của mỗi doanh nghiệp trên thị trường.
Đặc biệt, muốn có một cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân văn hóa.
Trước hết pháp luật phải có chế tài với những doanh nghiệp vi phạm.
Có xử lý được các vi phạm thì mới kêu gọi doanh nghiệp hành xử có văn hóa.
Bởi lẽ, những bài học này một lần nữa cho thấy.
Vấn đề văn hóa doanh nghiệp và đạo đức kinh doanh đã không còn chỉ đơn thuần là khẩu hiệu của mỗi doanh nghiệp.
Mà ngược lại, văn hóa và đạo đức kinh doanh phải luôn được các doanh nghiệp.
Doanh nhân xem trọng như một triết lý sống còn cho sự tồn tại và phát triển.